Ngày 28 tháng 9, tỉnh Điện Biên đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập giáo xứ Điện Biên.
Đây là giáo xứ đầu tiên được thành lập tại tỉnh Điện Biên.
Theo đó, ngày 28 tháng 7 năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã ban hành quyết định về việc chấp thuận cho Tòa Giám mục Giáo phận Hưng Hóa.
Được thành lập với tên gọi Giáo xứ Điện Biên tại các huyện Điện Biên, Tủa Chùa và Mường Ảng.
Số lượng tín đồ khi thành lập gồm 576 người đang cư trú tại ba huyện trên.
Giáo xứ Điện Biên thuộc hệ thống tổ chức của Tòa Giám mục Giáo phận Hưng Hóa, được hoạt động tôn giáo theo quy định của pháp luật.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Điện Biên có khoảng trên 50.000 người theo các tôn giáo khác nhau như Tin lành, Phật giáo và Công giáo.